Tối qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt được đối tượng giết người từ tỉnh Phú Yên đang trên đường bỏ trốn qua tỉnh Quảng Ngãi.
Do mâu thuẫn trong việc ăn nhậu, vào khoảng 1 giờ ngày 7 tháng 7, Trương Ngọc Tuấn, 34 tuổi, ở huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Mang theo dao đến nhà anh Huỳnh Thanh Huy, 42 tuổi, ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, đâm nhiều nhát khiến anh Huy tử vong.
Sau đó Tuấn bỏ trốn khỏi địa phương.
Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phân công một tổ trinh sát phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên.
Chốt chặn hướng bỏ trốn của đối tượng.
Đến tối cùng ngày, lực lượng hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt Trương Ngọc Tuấn đang lẩn trốn tại xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh.
Đây là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về các tội giết người, cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đang hoàn tất hồ sơ thủ tục để bàn giao đối tượng cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên xử lý theo quy định.